Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, chiều nay với đa số đại biểu tham gia tán thành.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết về thí điểm đấu giá biển số xe ô tô.
Tại phiên làm việc, trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu và chỉnh lý dự thảo nghị quyết.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội cho biết.
Tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Quốc hội cho điều chỉnh tên nghị quyết.
Từ nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Thành nghị quyết về thí điểm đấu giá biển số xe ô tô.
Tiến hành biểu quyết với 489 đại biểu tham gia biểu quyết.
Có 473 đại biểu tán thành, chiếm tỷ lệ 94,98% tổng số đại biểu.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết về thí điểm đấu giá biển số xe ô tô.
Nghị quyết gồm 7 điều và chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2023.
Việc thí điểm sẽ được áp dụng trên phạm vi toàn quốc và trong thời gian 3 năm.
Nghị quyết cũng điều chỉnh quy định một mức giá khởi điểm là 40 triệu đồng.
Thực hiện thống nhất trên toàn quốc.
Sau khi kết thúc thí điểm, Chính phủ sẽ báo cáo Quốc hội việc tổng kết, nghiên cứu, điều chỉnh cho phù hợp.
Chiều nay, sau khi biểu quyết thông qua các nghị quyết của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã phát biểu bế mạc kỳ họp thứ tư.
Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh.
Sau 21 ngày làm việc nghiêm túc, khẩn trương, khoa học, dân chủ và trách nhiệm cao.
Hôm nay, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15 đã hoàn thành các nội dung chương trình đề ra.
Quốc hội đã dành nhiều thời gian thảo luận tình hình và kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước, kế hoạch đầu tư công năm 2022.
Quyết định nhiều vấn đề kinh tế xã hội quan trọng của đất nước.
Quốc hội đã hoàn thành khối lượng lớn công việc lập pháp.
Thông qua 6 luật, 3 nghị quyết, thảo luận lần đầu dự án luật đất đai sửa đổi và 6 dự án luật khác.
Tiến hành giám sát tối cao việc thực hiện chính sách pháp luật về thực hành tiết kiệm, chống lãng phí giai đoạn hai nghìn.
Đây là chuyên đề giám sát được cử tri, nhân dân cả nước và dư luận đặc biệt quan tâm.
Có quy mô và lực lượng huy động tham gia rất lớn.
Tiến hành chất vấn các thành viên chính phủ, kiện toàn công tác nhân sự.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng hoạt động của Quốc hội nhất định sẽ ngày càng có chất lượng cao hơn, dân chủ hơn, sáng tạo, quyết liệt và thiết thực hơn.
Đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hôm qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã tiếp bà Hilde Solbakken, Đại sứ Na Uy tại Việt Nam.
Đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua, quan hệ hợp tác hữu nghị song phương giữa hai nước Việt Nam.
Phát triển tốt đẹp. Mặc dù khó khăn do đại dịch COVID-19, hai nước vẫn duy trì tham dự các hội nghị quan trọng.
Tổ chức tham vấn qua hình thức trực tuyến, kim ngạch thương mại hai chiều đạt trên 500 triệu đô la Mỹ.
Việt Nam Na Uy cũng hợp tác rất hiệu quả tại các diễn đàn đa phương như Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN, Liên Hợp Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, hai nước tiếp tục thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực.
Trong đó hỗ trợ kết nối hợp tác giữa Bộ Công an với Bộ Tư pháp và An ninh Công cộng và Cảnh sát Na Uy.
Trên các lĩnh vực trao đổi kinh nghiệm về các vấn đề an ninh khu vực và thế giới.
Xây dựng cơ chế trao đổi thông tin tình hình tội phạm xuyên quốc gia liên quan đến hai nước.
Đàm phán ký kết các văn bản hợp tác về phòng chống tội phạm, dẫn độ, chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Bảo mật thông tin, trao đổi đoàn các cấp, hỗ trợ tổ chức các khóa tập huấn, hội thảo.
Chia sẻ kinh nghiệm về phòng chống các loại tội phạm, nhất là tội phạm mua bán người và xâm hại trẻ em.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao. Hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam đào tạo sĩ quan cảnh sát tham gia các nhiệm vụ quốc tế.
Và gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẽ hỗ trợ tích cực.
Để bà đại sứ hoàn thành nhiệm vụ, qua đó góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị Việt Nam Na Uy.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Hilde Solbakken khẳng định trên cương vị của mình.
Sẽ có những đóng góp hiệu quả để thúc đẩy mối quan hệ hợp tác hữu nghị song phương giữa hai nước.
Na Uy, Việt Nam nói chung, giữa các cơ quan thực thi pháp luật Na Uy với Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Nhân dịp kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, sáng nay 15 tháng 11, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến tri ân, thăm hỏi thân nhân gia đình cố nhà giáo Trần Quốc Hoàn.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Công an, nguyên Hiệu trưởng Trường Công an Trung ương, Trường Sĩ quan An ninh.
Nay là Học viện An ninh Nhân dân.
Với tầm nhìn xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng chính quy tinh nhuệ.
Và mong muốn đưa công tác đào tạo cán bộ của lực lượng công an phát triển nhanh.
Hội nhập với hệ thống giáo dục quốc dân.
Ngay từ năm 1964, cố Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn đã cùng tập thể lãnh đạo Bộ Công an.
Quyết tâm xây dựng trường Công an Trung ương là trường đại học và trung học của ngành công an.
Như vậy, ngành công an là một trong những ngành đào tạo đại học sớm nhất.
Đây cũng chính là tiền đề để phát triển hệ thống nhà trường Công an Nhân dân sau này.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã ân cần hỏi thăm sức khỏe.
Trao quà tặng thân nhân gia đình cố nhà giáo Trần Quốc Hoàn, khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và các thế hệ cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân luôn trân trọng những đóng góp cống hiến của cố nhà giáo Trần Quốc Hoàn.
Đối với sự nghiệp xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và đặc biệt đối với sự nghiệp giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân nói riêng.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn gia đình cố nhà giáo Trần Quốc Hoàn tiếp tục giáo dục động viên con cháu.
Phát huy truyền thống, tích cực đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Sáng nay dự và phát biểu tại Ngày hội đại đoàn kết toàn dân, Ngày hội văn hóa quân dân năm 2000.
Ở khu dân cư thôn Yến Đô, xã Tân Việt, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền và hệ thống chính trị các cấp.
Trên địa bàn tỉnh Hưng Yên tăng cường củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, tiếp tục cổ vũ.
Động viên mọi tầng lớp nhân dân, từng gia đình và từng người dân nỗ lực phấn đấu, làm giàu chính đáng.
Tham gia hiệu quả vào công tác đảm bảo an ninh trật tự và giữ vững lòng tin vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng nhấn mạnh việc tiếp tục tuyên truyền vận động các tầng lớp nhân dân.
Nâng cao ý thức chấp hành và thực hiện tốt các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tạo sự đồng thuận xã hội, huy động mọi nguồn lực để xây dựng quê hương đất nước.
Xác định việc thực hiện chính sách đoàn kết dân tộc, giảm nghèo bền vững, xây dựng đời sống văn hóa cộng đồng.
Môi trường sống an ninh an toàn đều phải xuất phát từ khu dân cư, từ các thôn bản.
Thứ trưởng đề nghị các cấp ủy chính quyền, mặt trận Tổ quốc tiếp tục đẩy mạnh đổi mới nội dung, hình thức.
Các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Chú trọng xây dựng lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, xây dựng công an xã chính quy theo chủ trương.
Đã được xác định tại Nghị quyết 22 của Bộ Chính trị, chú trọng phát huy vai trò làm chủ.
Huy động sức mạnh nhân dân để xây dựng cộng đồng dân cư vững mạnh, phục vụ hiệu quả các nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng và nâng cao chất lượng cuộc sống của mỗi thôn xóm, hộ gia đình.
Mỗi người dân, tiếp tục động viên nhân dân tích cực tham gia xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng các tổ chức.
Chính trị xã hội trong sạch vững mạnh gắn với xây dựng nông thôn mới. Dịp này, Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Cũng đã thăm hỏi, động viên và tặng quà các gia đình chính sách tiêu biểu trên địa bàn.
Bất kỳ đâu, bất kỳ thời điểm nào, đồng thời cho phép người dùng sử dụng thực hiện trực tuyến thanh toán.
Lệ phí nếu có, việc trả kết quả cũng được thực hiện trực tuyến hoặc gửi qua đường bưu điện đến người sử dụng.
Như vậy là người dân không cần phải đến các cơ quan để giải quyết thủ tục hành chính như trước đây.
Và một trong những dịch vụ công đang có tỷ lệ sử dụng cao đó chính là thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông online.
Cách thức này đã giúp cho công dân không tốn nhiều thời gian di chuyển, tăng tính công khai minh bạch.
Trong việc thực hiện thủ tục hành chính. Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại Hà Nội.
Sau 8 ngày kê khai và nộp hồ sơ qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Chị Dung đã được nhân viên của Bưu điện Hà Nội giao tận tay hộ chiếu mới.
Thuận lợi cho mình khi mà mình kê khai trực tuyến những cái hành chính công đấy.
Nó tiết kiệm được cho mình thời gian đi lại rồi thời gian chờ đợi và tránh được những cái thủ tục rườm rà nữa.
Rất nhanh và tiện lợi, đó cũng là cảm nhận chung của những công dân được nhận hộ chiếu khi kê khai trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Giờ đây, người dân chỉ mất từ 10 đến 15 phút.
Kê khai theo hướng dẫn trên môi trường điện tử đã hoàn thành thủ tục.
Nhiều người dù mới lần đầu sử dụng nhưng cũng không xảy ra vấn đề khó khăn.
Đến đây em mới được hướng dẫn sử dụng thì kiểu lần đầu em làm và em thấy là nó khá là nhanh và khá là dễ dàng sử dụng.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Hiện có hàng nghìn hồ sơ kê khai cấp hộ chiếu qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn, nhưng đơn vị này vẫn nỗ lực để hoàn thành hộ chiếu đúng theo thời gian quy định là 8 ngày.
Cũng thường xuyên liên hệ rất là kịp thời với Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Ngay sau khi mà có dữ liệu về cái hồ sơ định cấp hộ chiếu của Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Để chuyển về cho Công an thành phố Hà Nội thì phòng quản lý xuất nhập cảnh cũng đã ngay lập tức để xử lý hồ sơ.
Và đối với trường hợp đủ điều kiện để cấp hộ chiếu thì chúng tôi đã lập danh sách và báo cáo Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Để cấp hộ chiếu cho người dân theo đúng quy định.
Về phía Bưu điện Hà Nội, đơn vị liên kết để giao hộ chiếu đến tận tay người dân.
Hơn 300 bưu tá đã được đào tạo bài bản nhằm đáp ứng yêu cầu giao sản phẩm đến tận tay người dân.
Toàn Hà Nội thì có hơn 1.000 bưu tá và đối với cái lực lượng bưu tá mà dành cho dịch vụ công.
Độ 4 thì tôi đang đào tạo cỡ khoảng tầm hơn 300 bưu tá ở tại các bưu điện trung tâm.
Tại các 12 quận nội thành và tất cả các quận huyện đều đã được đào tạo kỹ về kỹ năng.
Cũng như là về các thao tác vận hành cái dịch vụ.
Để có thể thực hiện thủ tục cấp hộ chiếu online.
Người dân sử dụng tài khoản đăng ký trên cổng dịch vụ công quốc gia hoặc dịch vụ công của Bộ Công an.
Và hiện có 4 phương thức người dân tùy chọn đăng ký tài khoản như sử dụng sim chính chủ.
Mã bảo hiểm xã hội, tài khoản định danh điện tử.